không chỉ vào giờ cao điểm mà vào ban đêm cũng rất nhiều phương tiện đi sai làn đường

Có rất nhiều biển báo hiệu, biển chỉ dẫn đặt đúng tầm nhìn, nhưng dường như họ coi như không tồn tại. Vào những cái giờ cao điểm ấy thì là người dân bên làn xe máy họ vẫn đi được, nhưng mà bên làn ô tô thì một số người ý thức vẫn chưa tốt là vẫn đi vào cái làn ô tô. Nhiều lúc là xảy ra những vụ tai nạn rất là đáng tiếc xảy ra. Đấy, quan trọng bây giờ là ý thức của mọi người chấp hành đúng luật an toàn giao thông. Không chỉ vào giờ cao điểm mà vào ban đêm cũng rất nhiều phương tiện đi sai làn đường. Đây là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra do phương tiện lưu thông với tốc độ nhanh, lái xe ô tô thì yên tâm vì nghĩ đi đúng làn đường.
Thì hàng ngày ở khu vực đầu cầu Trương Dương này thì có rất nhiều xe máy tham gia lưu thông vào làn ô tô.
Rất là nguy hiểm, thứ nhất là gây nguy hiểm cho chính bản thân họ.
Và thứ hai là gây nguy hiểm cho người lưu thông từ phía đối diện.
Bình thường hàng ngày em cũng đi làm từ phía bên trong bờ hồ Hoàn Kiếm sang bên này.
Thì trên cái đường mình đi thì có rất nhiều xe máy tham gia lưu thông vào làn ô tô.
Đồng thời cũng tạt ngang, tạt ngửa, tạt đầu.
Nhiều lúc tạt ra trước cái làn phía đối diện mình rất là nguy hiểm.
Nhất là nguy hiểm cho chính họ.
Thứ hai là cũng gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông phía đối diện.
Lực lượng chức năng không thể có mặt 24 trên 24 để nhắc nhở.
Đừng vì thứ được cho là tiện lợi của bản thân mà gây hậu quả cho bản thân và người khác.
Quý vị vừa theo dõi bản tin 113 online.
Còn bây giờ là tiểu mục Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích về y tế.